Theo như điều chỉnh mới đây của Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Hà Nội, dự kiến trong ngày hôm nay ngày 12 tháng 6, công tác chấm thi lớp 10 sẽ cơ bản được hoàn tất.
Và từ ngày 18 đến ngày 20 tháng 6 thì thí sinh sẽ nhận phiếu báo kết quả thi tại cơ sở giáo dục nơi học sinh đăng ký dự thi.
Ban chỉ đạo tuyển sinh thành phố năm học 2019-2020 điều chỉnh thời gian triển khai một số nhiệm vụ của kỳ thi so với lịch dự kiến trước đây.
Cụ thể, ngày 14 tháng 6, Sở sẽ công bố phổ điểm và điểm các bài thi của thí sinh trên các phương tiện thông tin truyền thông.
Từ ngày 17 đến ngày 27 tháng 6, học sinh nộp đơn phúc khảo bài thi nếu có tại cơ sở giáo dục nơi học sinh đăng ký dự thi.
Ngày 18 tháng 6, Sở bàn giao cho các phòng giáo dục và đào tạo phiếu báo kết quả thi và bàn giao cho các trường trung học phổ thông bảng ghi điểm các bài thi của các thí sinh.
Từ ngày 18 đến ngày 20 tháng 6, học sinh nhận phiếu báo kết quả thi tại các cơ sở giáo dục.
Nơi học sinh đăng ký dự thi.
Từ ngày 20 đến ngày 22 tháng 6, học sinh xác nhận nhập học vào trường trung học phổ thông trúng tuyển theo hình thức trực tuyến hoặc trực tiếp.